Bộ Giao thông Vận tải đã bác bỏ đề nghị tiếp tục cho phép sử dụng gầm cầu vượt làm điểm giữ xe của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đến hết năm.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng đề xuất trên không có cơ sở pháp lý.
Trái với các quy định về bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Bộ cũng đề nghị thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện tốt công tác quản lý kết cấu hạ tầng giao thông trên địa bàn.
Theo quy định của chính phủ, bãi dừng đỗ xe, nơi tập kết hàng hóa phải nằm ngoài hành lang an toàn đường bộ.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiến nghị Bộ Giao thông điều chỉnh một số điều của thông tư số 35.
Cho phép thành phố được tiếp tục tổ chức trông giữ phương tiện dưới gầm cầu trên địa bàn đến hết năm 2020.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, bốn bãi trông giữ xe dưới gầm cầu Vĩnh Tuy.
Ngã Tư Vọng, Trương Dương và Mai Dịch đang đảm nhận hàng chục nghìn phương tiện mỗi ngày.